Tối qua 24 tháng 4 tại Nhà hát lớn Hà Nội, báo Quân đội Nhân dân phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam.
Tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi viết bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình mới lần thứ ba năm hai nghìn.
và phát động cuộc thi viết lần thứ bốn năm hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Tham dự buổi lễ có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cuộc thi viết bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình mới lần thứ ba đã nhận được hơn 600 tác phẩm báo chí.
Của hơn 50 cơ quan báo chí cả nước tham dự. Điểm nổi bật trong cuộc thi lần này là nhiều cơ quan báo chí đầu tư công sức, trí tuệ.
Để tổ chức thành những loạt bài dài kỳ có chiều sâu và sức nặng thông tin, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả và sức lan tỏa.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, 38 tác phẩm xuất sắc đã được lựa chọn để trao 3 loại giải.
Gồm giải dành cho báo chí trung ương, giải dành cho báo chí địa phương, giải dành cho tạp chí.
Trong đó có 3 giải nhất, 7 giải nhì, 13 giải ba và 15 giải khuyến khích.
Ban tổ chức cũng quyết định khen thưởng 5 tập thể cơ quan báo chí có nhiều tác phẩm chất lượng tham dự cuộc thi.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã phát động cuộc thi viết bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình mới lần thứ tư năm 2023.
Thực hiện kế hoạch của Ban chỉ đạo tháng hành động an toàn vệ sinh lao động Trung ương.
Ngày 24 tháng 4, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Phối hợp Cục Y tế, tham mưu Bộ Công an tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2024.
Năm 2023, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tổ chức công đoàn triển khai các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân.
Tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động, phù hợp với chức năng nhiệm vụ, đặc thù công tác của lực lượng công an nhân dân.
Gắn với thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Quyết số 12 của Bộ Chính trị đã tổ chức 152 hoạt động hưởng ứng chương trình tọa đàm, hội thảo, cuộc thi.
Tổ chức thăm khám sức khỏe định kỳ, khám phát hiện bệnh nghề nghiệp cho hơn 300.000 lượt cán bộ, chiến sĩ, công nhân lao động.
Tổ chức thăm hỏi, tặng quà, trợ cấp cho 31.000 lượt cán bộ chiến sĩ công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng gần 100 mái ấm công đoàn, nhà tình nghĩa đồng đội để công tác bảo đảm an toàn vệ sinh lao động đi vào nền nếp, hiệu quả thiết thực.
Năm 2024, Công đoàn Công an Nhân dân đã tiếp tục thực hiện có hiệu quả các mặt công tác chăm lo theo tinh thần đoàn kết công nhân.
Triển khai nghị quyết và tăng cường bảo đảm an toàn vệ sinh lao động tại nơi làm việc và trong chuỗi cung ứng.
Nhằm đẩy mạnh phát triển thị trường lao động tại địa phương, khu vực phía Bắc và trong cả nước.
Ngày 24 tháng 4, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thái Nguyên tổ chức khai mạc tháng cao điểm kết nối cung cầu lao động năm 2024.
Tháng cao điểm kết nối cung cầu lao động tỉnh Thái Nguyên năm 2024 được diễn ra từ ngày 24 tháng 4 đến hết ngày 24 tháng 5 năm 2024.
Với trên 40 hoạt động của gần 200 lượt đơn vị, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp, hơn 30.000 chỉ tiêu thông qua các hình thức cung cấp.
Thông tin thị trường lao động, tuyển sinh, tuyển dụng.
Đồng thời cũng nắm được thông tin thị trường lao động trong và ngoài nước. Sáng 24 tháng 4, Trung tâm Tư vấn Phát triển Kỹ năng và Hướng nghiệp thuộc Hiệp hội các trường đại học và cao đẳng Việt Nam.
Đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác chiến lược với Hiệp hội Green March quốc tế.
Về việc tổ chức cuộc thi STEM STEAM World Green Match Contest tại Việt Nam.
Nhằm phát triển hệ sinh thái giáo dục STEM tại Việt Nam.
Thông qua việc ký kết biên bản ghi nhớ, hai bên cam kết sẽ tăng cường các hoạt động hợp tác.
Trên cơ sở phát huy năng lực, thế mạnh của mỗi bên trong thực hiện chức năng, nhiệm vụ được giao.
Góp phần phát triển năng lực của mỗi bên.
Hai bên sẽ hợp tác nghiên cứu phát triển chương trình giáo dục STEM trong trường phổ thông.
Hợp tác triển khai chương trình đào tạo giáo viên về giáo dục STEM.
Tổ chức hội thảo về giáo dục, các sân chơi và cuộc thi cho học sinh.
Với việc trao ủy quyền tổ chức cuộc thi và ký thỏa thuận phối hợp.
Năm 2025, dự kiến cuộc thi STEM Green Match quốc tế lần đầu tiên sẽ được tổ chức tại Việt Nam.
Chiều ngày 24 tháng 4 tại Hà Nội.
Trung tâm chứng nhận phù hợp, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lễ công bố thành lập Trung tâm chứng nhận Hala quốc gia.
Với hơn 1,9 tỷ người tiêu dùng Hồi giáo, tương đương 1/4 dân số thế giới.
Thị trường sản phẩm Hala đang phát triển nhanh chóng.
Đối với người tiêu dùng có ý thức về Halal, việc xác định các sản phẩm Halal là cần thiết.
Điều này chỉ có thể thực hiện được nếu có kế hoạch truy xuất nguồn gốc minh bạch và rõ ràng cho từng sản phẩm.
Cùng với đó là nguyên liệu thô của sản phẩm đó.
Trung tâm chứng nhận Halal Quốc gia có nhiệm vụ tham mưu cho lãnh đạo thực hiện chức năng quản lý nhà nước về chứng nhận Halal tại Việt Nam.
Nghiên cứu các hệ thống tiêu chuẩn Halal phổ biến trên thế giới, chứng nhận sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ theo tiêu chuẩn Halal.
Đồng thời hoạch định và triển khai các hoạt động thảo luận, hội thảo chuyên đề, đào tạo liên quan đến lĩnh vực Halal.
Tổ chức đào tạo, tập huấn về các tiêu chuẩn, yêu cầu Halal cho các tổ chức doanh nghiệp của Việt Nam.
Cho phù hợp với thị trường xuất khẩu của sản phẩm hàng hóa Việt Nam.
Sau 2 ngày tranh tài của giải golf mở rộng năm 2024, nhà vô địch của bảng chuyên nghiệp tại giải đấu đã được xác định.
Trong lần đầu tiên ra mắt, golfer người Hàn Quốc Park Trung Min đã vượt qua Nguyễn Hữu Quyết cùng các golfer tài năng khác.
Để giành ngôi vị nhất giải đấu có truyền thống lâu đời nhất của hội golf.

Chuyên nghiệp đã chứng kiến màn rượt đuổi tỷ số gay cấn khi vị trí dẫn đầu liên tục có sự thay đổi.
Với tổng điểm hai vòng là +5, Park Jong Min chính thức trở thành nhà vô địch của mùa giải golf mở rộng Herbalife Cup năm 2000.
Sau màn lội ngược dòng bằng cú Eagle ngay tại hố đầu tiên khi bước sang chặng về.
Một loạt các vận động viên rất là nổi tiếng của Hàn Quốc, của Việt Nam cũng như các vận động viên của Mỹ tham dự trong cái giải đấu này.
Đây là một điểm rất là quan trọng.
Hội Gôn thành phố Hà Nội chúng tôi muốn.
Có một cái chất lượng giải đấu rất là cao trong năm 2024 với Hà Nội Open.
Và cái điều này cũng là một cái điểm nhấn lớn để thu hút các vận động viên nghiệp dư cũng tham dự trong cái giải đấu này.
Vị trí Á quân Hà Nội Open Championship Herbalife Cup 2024 thuộc về Nguyễn Hữu Quyết với tổng điểm toàn giải là +6.
Tại vòng chung kết, Nguyễn Hữu Quyết mang về một birdie duy nhất ở hố 8B.
Vị trí xếp thứ ba và thứ tư là cặp anh em Nguyễn Đặng.
Minh, Nguyễn Quang Trí với điểm số lần lượt là +7 và cộng.
Chuyển sang một số nội dung đáng chú ý khác.
Thời gian gần đây, tại một số cơ sở khám chữa bệnh đã xảy ra những sự cố y khoa gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh và hình ảnh của nhân viên y tế.
Bộ Y tế vừa có công văn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện cần thực.
Việc chấn chỉnh công tác quản lý chất lượng, an toàn người bệnh và khuyến cáo phòng ngừa sự cố y khoa.
Không để xảy ra những sự cố làm ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh.
Những sự cố y khoa vừa qua đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người bệnh.
và hình ảnh của nhân viên y tế.
Bộ Y tế yêu cầu người đứng đầu các cơ sở y tế cần chịu trách nhiệm nghiêm túc triển khai.
Thực hiện các giải pháp cải tiến chất lượng, nâng cao an toàn người bệnh, phòng tránh các nguy cơ.
Sự cố y khoa, chuẩn hóa.
Sửa đổi, bổ sung kịp thời các quy trình không còn phù hợp, tăng cường kiểm tra, giám sát.
Báo cáo định kỳ về việc thực hiện các hướng dẫn phòng ngừa sự cố y khoa.
Đáng chú ý, tuyệt đối không có hành vi cản trở, che giấu việc báo cáo sự cố y khoa.
Xử lý nghiêm nếu có sai phạm.
Ngày 24 tháng 4, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng đã thông báo về việc cấm xe ô tô tải.
Có trọng tải toàn bộ trên 20 tấn lưu thông trên đèo Bảo Lộc theo các khung giờ.
Nhằm bảo đảm trật tự và an toàn giao thông trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 trên địa bàn. Cấm xe ô tô tải trên 20 tấn lưu thông qua đèo Bảo Lộc theo hướng từ huyện Đạ Huoai lên thành phố Bảo Lộc từ 10 giờ đến 17 giờ các ngày 27 và 28 tháng 4, qua đèo Bảo Lộc theo chiều ngược lại từ 14 giờ đến 20 giờ các ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5. Các phương tiện bị cấm có thể chuyển qua lưu thông.
Đèo Con Ó thuộc đường GT 725. Việc cấm các xe tải trên 20 tấn là giải pháp phù hợp nhằm hạn chế tình trạng ùn tắc và bảo đảm an toàn giao thông.
Cho người và phương tiện lưu thông qua đèo trong dịp nghỉ lễ.
Đối với tuyến đèo Prenn và đèo Mimosa cho phép các phương tiện lưu thông theo hai chiều như hiện nay.
Riêng đèo Prenn cấm ô tô tải.
Tuy nhiên, tùy thuộc tình hình giao thông thực tế, lực lượng cảnh sát giao thông chủ động.
Linh hoạt điều tiết giữa hai tuyến đường để đảm bảo chống ùn tắc và hạn chế tai nạn.
Với mục tiêu kéo giảm tai nạn, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 26 tháng 4, Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ đường sắt.
Cục Cảnh sát Giao thông sẽ triển khai tổng đài tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Người tham gia giao thông bị tai nạn giao thông hoặc cần hỗ trợ để xử lý các sự cố phát sinh.
Khi lưu thông trên các tuyến cao tốc có thể liên hệ qua.
Số điện thoại 1900 8099. Tổng đài sẽ giúp nhân dân kết nối trực tiếp với cảnh sát giao thông.
Kịp thời phản ánh những bất cập vi phạm mà họ phát hiện, chứng kiến, ghi nhận.
Ngoài ra, cảnh sát tiếp tục tiếp nhận thông tin qua các đầu mối khác như các cơ quan báo chí.
Trang thông tin điện tử của Bộ Công an, trang thông tin điện tử Cục Cảnh sát Giao thông.vn, hệ thống thu phí.
Cũng trong ngày 24 tháng 4, mô hình cổng trường học an toàn đã được ra mắt.
Tại 10 điểm trường thuộc quận Ba Đình, thành phố Hà.
Đây là giải pháp mà thành phố Hà Nội đưa ra nhằm góp phần bảo đảm trật tự đô thị.
An toàn giao thông, phục vụ phân luồng điều tiết giao thông trong khung giờ cao điểm đưa đón học sinh.
Tại khu vực cổng trường học.
Ghi nhận của phóng viên tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Công Trứ, Ba Đình, Hà Nội.
Thời gian qua, công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các cổng trường học.
Trên địa bàn thành phố luôn được chú trọng.
Tuy nhiên vào các giờ cao điểm.
Tình trạng lộn xộn trong việc dừng đỗ xe đưa đón con em học sinh vẫn còn diễn ra.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Tại buổi ra mắt mô hình cổng trường học an toàn giao thông.
Các đơn vị sẽ tiến hành ký cam kết giữa lực lượng chức năng cơ sở.
Ban giám hiệu nhà trường và ban phụ huynh học sinh.
Trong việc chấp hành theo các quy định mới về an toàn giao thông học đường.
Ban chỉ đạo 197 phường cũng phối hợp rất chặt chẽ với ban giám hiệu nhà trường.
Về việc là khảo sát cũng như là sơn kẻ vạch để phân luồng sắp xếp.
Phương tiện giao thông cho phụ huynh học sinh để trong quá trình đưa đón học sinh đến trường.
Đảm bảo an toàn giao thông.
Thứ hai là ủy ban phường cũng đã chỉ đạo các lực lượng như công an phường này.
Tự quản rồi phối hợp giáo viên trong nhà trường để có cái sự phân luồng giao thông.
Hướng dẫn phụ huynh để sắp xếp xe đúng theo các khu vực kẻ vạch giao thông.
Nhà trường cũng phối hợp với phụ huynh học sinh.
Thường xuyên là nhắc nhở các con để thực hiện tốt các quy định an toàn giao thông.
Các đồng chí giám thị, giáo viên trực, sao đỏ trong nhà trường.
Thì cũng theo dõi sát sao và đôn đốc nhắc nhở.
Cũng trong hoạt động này, các em học sinh đã được tặng mũ bảo hiểm.
Nghe cán bộ cảnh sát giao thông tuyên truyền sinh động về luật giao thông.
Được tham gia giao lưu, trả lời những tình huống giao thông thường gặp trên phố.
Không chỉ là đảm bảo an toàn cho một cổng trường hay 9 cổng trường trên địa bàn quận Ba Đình ngày hôm nay.
Mà nó sẽ là hình ảnh lan tỏa tới tất cả các cổng trường học khác, các trường học khác.
Trong và ngoài thủ đô Hà Nội.
Và nó sẽ tạo lên được những cái tiếng vang lớn cho tất cả những cái điểm trường khác.
Để có thể dễ dàng thực hiện và có thể có được những cái gọi là kế hoạch cụ thể.
Để cho tất cả các cổng trường cùng nhau thực hiện đảm bảo an toàn cho tất cả các học sinh khi đến trường.
Ngay sau khi triển khai đồng loạt mô hình cổng trường an toàn giao thông trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã giao nhiệm vụ cho Ủy ban nhân dân các phường.
Hàng ngày, ngoài triển khai tổ tự quản.
Thì duy trì lực lượng phối hợp với các đơn vị liên quan bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tại các khu vực cổng trường học.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra ngày hôm nay.
Theo ghi nhận trên báo Nhân dân.
Thời gian gần đây, môi trường đầu tư tại một số tỉnh, thành phố được cải thiện rõ rệt.
Nhiều thủ tục hành chính, nhất là thủ tục liên quan đến doanh nghiệp và lĩnh vực đầu tư.
Được đơn giản hóa, rút ngắn đáng kể thời gian giải quyết.
Có địa phương ban hành cơ chế đặc thù.
Ủy quyền cho một đơn vị giải quyết tất cả thủ tục đầu tư tại bộ phận một cửa.
Nhà đầu tư chỉ cần liên hệ với đầu mối này sẽ được đáp ứng.
Những chuyển biến này đã tạo nên sự tin tưởng cho các nhà đầu tư.
Thu hút nguồn lực phát triển kinh tế xã hội.
Đầu tư tư nhân chiếm 55 60% tổng đầu tư xã hội.
Như vậy, khu vực này có phục hồi và phát triển.
Thì tăng trưởng kinh tế Việt Nam mới phục hồi và bứt phá.
Tuy nhiên, theo bài viết trên báo Thời Nay.
Trong quý 1 năm 2024, con số này chỉ tăng 4,2%, bằng một nửa so với trung bình các năm trước.
Điều này cho thấy khu vực doanh nghiệp, hộ gia đình vẫn lưỡng lự trong việc đầu tư.
Do đó, các chuyên gia cho rằng.
Thời gian tới, chính sách tài khóa cần được mở rộng có trọng tâm.
Và giữ vai trò chủ lực trong hỗ trợ doanh nghiệp và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Trong đó cần cân nhắc tiếp tục giảm thuế giá trị gia tăng đến hết năm 2020.
Dự thảo nghị định đưa ra mức lương tối thiểu áp dụng từ ngày 1 tháng 7 tăng 6% so với mức hiện hành.
Theo đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Mức điều chỉnh này cao hơn khoảng 2% so với mức sống tối thiểu đến hết năm 2020.
Tuy nhiên, theo phản ánh trên báo Đại Đoàn Kết.
Hiện nay phần lớn ở các khu công, khu chế xuất đều chưa có các nhà trẻ, trường học cho con công nhân.
Họ phải gửi con về quê hoặc gửi ở các nhóm trẻ vì thu nhập thấp.
Một số ý kiến cho rằng nhà nước cần ban hành chính sách hỗ trợ chi phí giáo dục cho con em công nhân, di cư.
Để họ có đủ chi phí gửi con tới cơ sở giáo dục, đào tạo có chất lượng và an toàn, đặc biệt là ở cấp giáo dục mầm non.
Năm 2024, gần 1 triệu người cao tuổi từ 60 tuổi trở lên tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được thăm khám sức khỏe miễn phí.
Theo ghi nhận trên báo Lao động, hàng loạt các địa phương đang triển khai các chương trình khám.
Giúp cho người cao tuổi bớt vất vả.
Mỗi khi đi khám bệnh.
Đại diện Sở Y tế tp Hcm cho biết, tính đến ngày 17 tháng 4, đã có hơn 57.000 người cao tuổi được khám sức khỏe trong toàn thành phố.
Hiện nay các quận huyện đang tăng cường tiến độ khám sức khỏe để hoàn thành nhiệm vụ.
Tuy nhiên, do chương trình này đang ở giai đoạn khởi đầu, một số địa phương vẫn chưa thực sự quyết liệt trong việc chỉ đạo.
Đối chiếu và kiểm tra danh sách người cao tuổi, dẫn đến tình trạng còn một số hạn chế.
Nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân.
Ngày càng cao và lĩnh vực đào tạo sức khỏe y dược cũng trở thành ngành hot.
Khiến cho nhiều cơ sở đào tạo xin mở ngành hoặc là chuyên đào tạo y khoa.
Theo ghi nhận trên báo Tuổi Trẻ, dư luận dậy sóng khi mà đầu tháng 4 này, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép Đại học Hòa Bình.
Đào tạo ngành y khoa bậc đại học.
Trước đây, từng có lần dư luận hoang mang lo lắng khi mà trường kinh doanh công nghệ cũng đào tạo ngành này.
Một số ý kiến cho rằng muốn nâng cao chất lượng bác sĩ điều dưỡng.
Thì phải đầu tư cho đào tạo.
Khi mà chương trình đào tạo quá dễ dàng, nguồn lực đào tạo không cao.
Người dân sẽ mất niềm tin đối với bác sĩ trẻ.
Trong số cuộc gọi rác thường xuyên làm phiền khách hàng, có khoảng một nửa đến từ các thuê bao cố định.
Theo thông tin trên báo Hà Nội Mới, kết quả việc kiểm tra chấp hành quy định về chống cuộc gọi rác.
Được Cục Viễn thông tiến hành mới đây cho thấy, các nhà mạng đã để xảy ra nhiều vi phạm.
Và thực tế là cả bốn nhà mạng đều có hợp tác cung cấp với các ngân hàng, công ty tài chính.
Bất động sản thương mại để sử dụng số điện thoại cố định thực hiện chăm sóc khách hàng.
Chào mời sử dụng dịch vụ.
Như vậy, đã đến lúc cơ quan quản lý nhà nước cần quản lý các nhà mạng.
Doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ cố định chặt chẽ hơn để tránh làm phiền, gây bức xúc cho người dùng.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nhưng theo phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Do giá vé máy bay quá cao nên lượng khách du lịch giảm sút, khiến cho các khách sạn đang trong tình trạng đợi khách đặt phòng.
Để thu hút khách, nhiều khách sạn resort đã đưa ra chương trình khuyến mại giảm giá thuê phòng.
Theo các chuyên gia du lịch, để thu hút khách, các khách sạn nên tập trung vào chất lượng dịch vụ.
Đồng thời liên kết với các công ty du lịch xây dựng tour giảm giá nhưng không giảm dịch vụ.
Nếu chất lượng dịch vụ tốt, sản phẩm dịch vụ hấp dẫn thì chắc chắn là sẽ thu hút được du khách.